Hiện nay, mỗi địa phương yêu cầu người từ Hà Nội về quê ăn Tết Dương lịch 2022.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín khác nhau tùy theo cấp độ dịch.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Các địa phương cần thực hiện đúng quy định của Bộ Y tế.
Việc xét nghiệm chỉ cần thiết với người có nguy cơ như tiếp xúc ca nhiễm.
Có triệu chứng sốt, ho, khó thở, còn yêu cầu giấy xét nghiệm khi đi lại gây tốn kém.
Bất tiện và không cần thiết.
Thậm chí, người xét nghiệm nếu chủ quan vào kết quả âm tính.
Có thể đi nhiều nơi, tới chỗ đông người, nguy cơ lây nhiễm còn cao hơn.
Trước hai kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Nguyên đán kéo dài.
Địa phương phải quyết liệt thực hiện phòng dịch chứ không phải đặt lên hàng đầu vấn đề xét nghiệm hay cách ly.
Mỗi tỉnh cần thường xuyên đánh giá nguy cơ từ cấp thấp nhất là phường, xã.
Đồng thời xem xét kịch bản dịp Tết để quy định cho phép hay hạn chế những hoạt động gì.
Và luôn phải ưu tiên hoạt động cần thiết yếu.
Các địa phương cần đánh giá nguy cơ, tránh việc ngăn sông cấm chợ.
Ảnh hưởng đến hoạt động xã hội lẫn an sinh của người dân.
Bên cạnh đó, người về quê nghỉ Tết, thăm nom gia đình nên hạn chế tiếp xúc người già.
Tránh tụ tập, liên hoan đông người, thực hiện nghiêm quy định 5K.
Cụ thể, Sở Y tế Nghệ An cho biết, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa có công văn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội xuân năm 2022.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn và các ban ngành liên quan tăng cường công tác giả soát.
Giám sát người trở về từ các vùng cấp độ dịch cấp 3, cấp 4 trong và ngoài tỉnh.
Người nhập cảnh và các nhóm đối tượng nguy cơ, yêu cầu khai báo y tế, tổ chức xét nghiệm.
Theo dõi sức khỏe và cách ly theo đúng quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh Ninh Bình cũng cho biết.
Đơn vị vừa có văn bản gửi các cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Về việc không tổ chức các hoạt động tập trung đông người trong dịp Tết Dương lịch và chào đón năm mới 2022.
Đối với người về từ vùng dịch, vùng có nguy cơ cao như từ Hà Nội về.
Thì tỉnh Ninh Bình vẫn sẽ thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai theo kế hoạch số 119 khbcd.
Ngày 24 tháng 9 năm 2021 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ ho, sốt, mất khứu giác, khó thở.
Nhân viên y tế và người bệnh tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài.
Người làm việc tại các nhà hàng, quán ăn, phục vụ lái xe đường dài.
Người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao.
Khi về địa phương cần khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc RT PCR phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai trong vòng 48 giờ. Những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho biết, Thanh Hóa chưa có quan điểm chỉ đạo riêng.
Đối với người từ vùng có nguy cơ, vùng dịch như Hà Nội về Thanh Hóa.
Hiện nay, tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.
Thanh Hóa không cấm người dân ở các nơi về quê, người dân đi từ vùng dịch.
Vùng nguy cơ về phải khai báo y tế.
Khuyến khích người dân khi có triệu chứng thì phải đến ngay cơ sở y tế khai báo.
Tỉnh Bắc Giang vẫn duy trì quy định yêu cầu người ngoại tỉnh phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín trước khi vào tỉnh này.
Trường hợp test nhanh sẽ có giá trị trong 48 giờ, PCR có giá trị trong 72 giờ.
Kể từ khi lấy mẫu xét nghiệm.
Trường hợp lưu trú lại phải thực hiện cách ly phòng chống dịch bệnh theo quy định của địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho biết, dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán.
Tỉnh không thành lập các chốt kiểm soát trên các tuyến đường.
Tuy nhiên, địa phương khuyến cáo người lao động cần xét nghiệm covid mười chín trước khi trở về địa phương ăn Tết.
Đồng thời cần đến ngay trạm y tế địa phương để khai báo y tế.
Phục vụ công tác phân loại, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại Hà Tĩnh, ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Hiện, tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của Chính phủ và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.
Hà Nội dự báo số ca mắc covid mười chín có thể lên tới 5 đến 7 ca mỗi ngày.
Thành phố đã lấy 28 mẫu xét nghiệm các trường hợp dương tính và có yếu tố dịch tễ.
Nghi ngờ biến chủng Omicron để giải trình tự gen.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chiều 29 tháng 12, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư, từ.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 42.888 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 15.070 ca ngoài cộng đồng.
Trước đó, hôm qua ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế đã thông tin về trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Là công dân từ Anh về Việt Nam qua sân bay Nội Bài.
Hiện, Hà Nội đã lấy 28 mẫu xét nghiệm các trường hợp dương tính và có yếu tố dịch tễ nghi ngờ.
Chuyển Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để giải trình tự gen.
Xác định chủng virus, sàng lọc nghi ngờ chủng Omicron.
Lãnh đạo Sở Y tế cũng cho biết, thành phố có tổng 54.045 trường hợp F1 phải cách ly.
Trong đó cách ly tại nhà là 22 802 trường hợp, đang điều trị là 20 211 người.
Trong tuần qua, trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.747 ca mắc.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp với số ca mắc tăng nhanh.
Có thể vượt ngưỡng 2.000 ca mắc mỗi ngày trong tuần tiếp theo.
Công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong trong giới hạn kiểm soát.
Kết luận cuộc họp, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho rằng.
Trong tuần qua, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp.
Khi Hà Nội luôn luôn dẫn đầu cả nước về số ca f.
Số bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị và bệnh nhân tử vong cũng tăng.
Dự báo trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khi Việt Nam đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Đặc biệt, dự kiến có khoảng 140.000 người Việt Nam ở nước ngoài đăng ký về nước ăn Tết.
Lượng người dân từ các tỉnh thành trở về Hà Nội ăn Tết tăng cao nên tình hình dịch còn diễn biến phức tạp.
Thành phố cũng dự báo số ca mắc covid mười chín có thể lên tới 5 đến 7 ca mỗi ngày.
Có thể biến chủng Omicron sẽ lan ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Vì thế, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới.
Dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị, tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3.
Các quận, huyện, thị xã cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình dịch hiện tại.
Đồng thời, chuyển hướng điều trị F về xã, phường và điều trị tại nhà.
Các quận huyện hạn chế việc tiếp xúc, mở các khu thu dung điều trị tập trung.
Tận dụng các trường mầm non ở các xã phường để triển khai.
Trung bình một tuần qua, Hà Nội ghi nhận 1.700 ca nhiễm một ngày.
Gấp đôi so với tuần trước và số ca nặng đang tăng dần.
Tính đến 26 tháng 12, Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế ghi nhận 197 ca tử vong.
Đa số đều mắc bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Trước tình hình đó, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo tất cả cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong cho bệnh nhân covid mười chín.
Cụ thể, mỗi cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín phải sẵn sàng điều trị hai tầng.
Để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh covid 19 chuyển mức độ bệnh.
Tất cả bệnh viện không được từ chối bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch.
Đảm bảo F được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi sức khỏe của bệnh nhân ổn định, bệnh viện khám, phân loại mức độ bệnh.
Và đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở y tế chuẩn bị đầy đủ thuốc, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ.
Bảo đảm tồn chữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Người đến viện khám, chữa bệnh được sàng lọc kỹ, ưu tiên bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Gồm người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Liên hệ ngay với trạm y tế phường xã để được hướng dẫn và xét nghiệm miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc covid mười chín.
Các chuyên gia đề nghị thành phố cần xử lý nghiêm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đồng thời có giải pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền để kiểm soát số ca nặng, giảm tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 đề nghị.
Đừng chuyển toàn bộ F vào bệnh viện để giảm áp lực quá tải.
Các trạm y tế lưu động phải có người thường trực 24 trên 24 để trả lời thắc mắc cho f điều trị tại nhà.
Có thể huy động thêm y tế tư nhân, tình nguyện viên, bác sĩ về hưu tham gia.
Y tế lưu động đảm bảo thiết bị cần thiết như FPO2, máy đo oxy, có quyền chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Tổ covid cộng đồng ở thôn, bản, xã phường, ban quản lý trung cư, tổ dân phố, giám sát F ở nhiều vấn đề khác như.
Trấn an tâm lý, nhu cầu an nghỉ, sinh hoạt.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Khuyến cáo nhóm người lớn tuổi, bệnh nền khi có cơ hội tiêm bổ sung và tiêm nhắc mũi thứ ba thì cần tiêm sớm.
Nhóm này đáp ứng miễn dịch kém hơn, tiêm xong hai mũi cơ bản vẫn có nguy cơ mắc và trở nặng.
Chính quyền cần triển khai quyết liệt chiến lược đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, thậm chí.
Tổ chức tiêm vaccine lưu động cho nhóm dễ bị tổn thương, đảm bảo tất cả đều được vaccine bảo vệ.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến ngày 26 tháng 12, thành phố đã tiêm hơn 11 triệu mũi.
Trong đó, kết quả tiêm cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt 98,3%, mũi 2 đạt 94,9%.
Kết quả tiêm cho trẻ từ 12 đến 14 tuổi, số lượng mũi 1 đạt 90.
Trẻ mười năm mười bảy tuổi tiêm mũi 1 đạt.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Hà Nội ghi nhận tổng cộng 39.409 ca nhiễm, trong đó số ca cộng đồng là 14.333 ca, còn lại là trong khu cách ly.